Và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình Sự kiện Chính trị tuần từ ngày mùng 2 tháng 10 tới ngày mùng 8 tháng 10 của truyền hình Nhân dân. Trước tiên là những nội dung chính.

Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng phát biểu khai mạc hội nghị. Trong 8 ngày làm việc, từ ngày 4 đến ngày 11 tháng 10, Ban Chấp hành Trung ương sẽ thảo luận, cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội và tài chính ngân hàng năm 2017, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán tài chính ngân sách năm 2018, tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe nhân dân và công tác dân số trong tình hình mới, tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả và tiến hành một số công việc quan trọng khác.
Phát biểu ý kiến khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gợi mở, lưu ý, nhấn mạnh thêm một số vấn đề để Trung ương thảo luận, xem xét quyết định.
Về quan điểm mục tiêu nhiệm vụ, giải pháp trong thời gian tới, Tổng Bí thư chỉ rõ cần khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước, sự hưởng ứng tham gia tích cực của cả hệ thống chính trị toàn dân.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, nội dung chương trình của Hội nghị Trung ương lần này đề cập nhiều vấn đề rộng lớn, vừa cơ bản, vừa cấp bách, liên quan đến phát triển kinh tế xã hội hàng năm, đổi mới phát triển xã hội, đổi mới chính trị đồng bộ với đổi mới phát triển kinh tế theo tinh thần nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Tất cả đều là những vấn đề quan trọng, phức tạp và nhạy cảm, có tác động trực tiếp đến đời sống của nhân dân, đến đông đảo đội ngũ cán bộ, công chức viên chức và người lao động trong cả nước, được xã hội đặc biệt quan tâm và kỳ vọng.
Tổng Bí thư đề nghị Ban Chấp hành Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận sôi nổi, cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án, dự thảo các nghị quyết, kết luận của Trung ương và xem xét, quyết định cùng một số vấn đề quan trọng khác.
Theo thông cáo của Văn phòng Trung ương Đảng, ngày 6 tháng 10, trong ngày làm việc thứ ba, hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Ban chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị đã quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Xuân Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí.
Thư Thành ủy Đà Nẵng. Ban Chấp hành Trung ương Đảng nhận thấy, trên cương vị người đứng đầu cấp ủy thành phố, đồng chí Nguyễn Xuân Anh chịu trách nhiệm chính về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Cá nhân đồng chí đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, vi phạm quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp, vi phạm tiêu chuẩn cấp ủy viên.
Nông nghiệp, mong muốn chính phủ Cuba tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư làm ăn tại Cuba.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam và Cuba là hai nước anh em truyền thống, gắn bó thủy chung.
Do đó, chúng ta cần tiếp tục vun đắp, duy trì mối quan hệ này.
Tiếp ông Kanji Hayama, cựu chủ tịch tập đoàn Taisei Nhật Bản vào chiều ngày 4 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam.
đóng góp tích cực và phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư Nhật Bản làm ăn thành công tại Việt Nam.
Tiếp Chủ tịch kiêm Tổng giám đốc công ty Boeing Thương mại Hoa Kỳ KM Alister vào chiều ngày 2 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự hợp tác và hỗ trợ của Boeing đối với Việt Nam.
Trong việc khai thác các tàu bay Boeing tại Việt Nam, đề nghị Boeing tiếp tục hỗ trợ các đối tác Việt Nam nghiên cứu.
Đánh giá các tàu bay để có thể lựa chọn được các tàu bay phù hợp và thực hiện các chuyến bay đem lại hiệu quả cao.
Sáng ngày 3 tháng 10, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ đã họp phiên thường kỳ tháng 9, hoàn tất quý 3 của năm 2017 để nhìn nhận tổng thể tình hình kinh tế xã hội của đất nước.
Từ đầu năm đến nay một cách toàn diện các mặt ưu nhược điểm.
Phát biểu tại phiên họp, nhìn lại 3 phần tư chặng đường của năm 2017.
Thủ tướng đánh giá cả hệ thống chính trị đã vào cuộc, trực tiếp chỉ đạo tháo gỡ khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Đã cắt giảm trên 5 thủ tục hành chính, tạo điều kiện cho sản xuất kinh doanh.
Về tình hình kinh tế xã hội, Thủ tướng nêu rõ nếu quý 1 mức tăng trưởng chỉ đạt 5,15%, quý 2 đạt 6,2.
Thì tháng 7, 8 và 9, nhất là tháng 8 và tháng 9, kinh tế đất nước đã có mức tăng trưởng đột biến.
Nằm chủ yếu ở các khu vực sản xuất dịch vụ, nông nghiệp, nhất là nông nghiệp công nghệ cao.
Với mức xuất khẩu nông nghiệp tăng mạnh, công nghiệp chế biến, chế tạo, dịch vụ, bán lẻ và du lịch đã nâng tăng trưởng cả quý 3 lên mức 7,4.
Nhấn mạnh đến tính chất đặc biệt của phiên họp thường kỳ Chính phủ tháng 9 là phiên họp chuẩn bị cho kỳ họp lần thứ tư Quốc hội khóa 14.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành phải quan tâm, đôn đốc việc triển khai công tác chuẩn bị cho kỳ họp, nhất là việc chuẩn bị một số báo cáo trình Quốc hội. Sáng ngày 3 tháng 10.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Kiểm toán Nhà nước.
Đánh giá về hoạt động của Kiểm toán Nhà nước thời gian qua, Chủ tịch Quốc hội khẳng định hoạt động của Kiểm toán Nhà nước đã có nhiều tiến bộ.
Tăng dần tính chuyên nghiệp, chất lượng các kết luận, kiến nghị kiểm toán ngày càng tốt hơn.
Góp phần giải đáp những đòi hỏi bức xúc về quản lý kinh tế nói chung và quản lý tài chính ngân sách nói riêng.
Đề cập đến nguyên tắc hoạt động độc lập và chỉ tuân theo pháp luật của kiểm toán nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, không ai được can thiệp vào hoạt động của kiểm toán nhà nước.
Vì vậy, Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Kiểm toán Nhà nước và từng kiểm toán viên nhà nước phải tuân thủ nghiêm ngặt nguyên tắc này.
Tuần qua, nhân dịp Tết Trung thu, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gửi thư chúc Tết Trung thu tới thiếu niên.
Nhi đồng trong cả nước, các cháu người Việt Nam ở nước ngoài và các cháu người nước ngoài ở Việt Nam.
Trong thư, Chủ tịch nước cho biết Tết Trung thu năm nay có thêm món quà đầy ý nghĩa.
Đó là luật trẻ em có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2017 với nhiều quy định mới, đầy đủ và cụ thể về quyền trẻ em.
Trách nhiệm của cơ quan tổ chức, cơ sở giáo dục, gia đình, cá nhân trong việc thực hiện quyền trẻ em.
Chủ tịch nước vui mừng khi các cháu thiếu niên nhi đồng cả nước đã luôn cố gắng học tập.
rèn luyện, làm nhiều việc tốt, nhất là các thiếu niên nhi đồng ở vùng thiên tai lũ lụt đã không quản khó khăn vươn lên trong học tập.
Chủ tịch nước cũng chúc các cháu thiếu niên nhi đồng bước vào năm học mới với nhiều thành tích mới và đón Tết Trung thu thật vui tươi bổ ích.
Trước đó, hòa chung với không khí trung thu trên cả nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến tham dự chương trình.
Chương trình sự kiện chính trị tuần của truyền hình nhân dân tới đây là kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tuần sau.